Khoảng 12 h 30 phút ngày 30 tháng 10, băng tải truyền nhiên liệu vào lò hơi của nhà máy điện sinh khối mía đường Tuyên Quang.
Nhà máy đường Tuyên Quang tại thôn Tân Bình 2, xã Bình Sa, huyện Hàm Yên, Tuyên Quang bất ngờ bốc cháy.
Đám cháy đã thiêu dụi hơn 100 mét băng tải truyền.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy tỉnh Tuyên Quang đã điều 3 xe cứu hỏa đến hiện trường kịp thời khống chế và dập tắt đám cháy.
Rất may không có thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ việc hiện đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.